Văn phòng công tố Ba Lan cho biết sẽ không cho phép phía Ukraine tham gia điều tra vụ việc xảy ra.
Tại khu vực Sevedo, gần biên giới Ukraine, nơi một tên lửa phòng không của Ukraine có khả năng.
Đã lạc đạn khiến hai người thiệt mạng. Quyết định đảo ngược tuyên bố trước đó của các chính trị gia.
Ba Lan về việc sẵn sàng mời Kiev tham gia cuộc điều tra.
Tin tức về việc các chuyên gia Ukraine đến làng Severdo vào cuối tuần trước đã lan truyền.
Trên tất cả các phương tiện truyền thông và công việc điều tra được xác nhận đã bắt đầu.
Tuy nhiên, không có hành động tố tụng nào được thực hiện vì điều này sẽ vi phạm luật Ba Lan.
Hai người đã thiệt mạng trong vụ nổ tên lửa ở làng Severdo gần biên giới Ukraine vào ngày 15 tháng 11.
Các nhà điều tra đã loại bỏ khả năng đây là một cuộc tấn công có chủ ý, cho rằng vụ việc rất có thể.
Là do một tên lửa phòng không của Ukraine gây ra, do lỗi của con người hoặc là lỗi.